Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn đã đưa vào hoạt động Trung tâm Giám sát và Điều khiển Giao thông Thông minh Tp Hcm sau gần một năm thi công.
Từ trung tâm này, các cơ quan quản lý nhà nước có thể tiến hành nhiều biện pháp xử lý các sự cố, vấn đề giao thông trong nội đô.
Trước đây, tại khu vực giao lộ Nguyễn Cơ Thạch, Mai Chí Thọ, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát giao thông túc trực thường xuyên để điều khiển tín hiệu đèn giao thông.
Nhưng hiện nay, hộp điều khiển giao thông của khu vực này đã được kết nối với trung tâm điều khiển giao thông thông minh của thành phố, nên lực lượng cảnh sát giao thông không còn làm công việc này nữa. Cảnh sát giao thông hoặc là thanh niên xung phong, người ta điều khiển chốt thì cũng chỉ là cục bộ một chốt. Thì đối với ở trung tâm thì nhân viên vận hành có cái nhìn tổng thể trên cả tuyến đường, từ đó sẽ đưa ra.
Những cái kịch bản mà điều khiển nó nguyên cả tuyến đường, thông thường thì chúng tôi hay là điều khiển theo dạng là làn sóng xanh thì sẽ được xanh liên tục trên tất cả các cái tuyến. Hình ảnh các giao lộ được truyền trực tiếp về trung tâm thông qua 762 chiếc camera giám sát.
Qua hệ thống này, nhân viên tại trung tâm có thể khống chế được 216 tủ điều khiển tại các giao lộ, khi cần có thể tùy chỉnh thời gian đèn tín hiệu để điều tiết giao thông.
Được biết, những chiếc camera giám sát có thể xoay trục, quan sát trên một phạm vi rộng, phóng to để nhìn rõ chữ số trên biển số xe.
Việc này rất thuận lợi cho xử lý vi phạm của cảnh sát giao thông.
Kết nối các thiết bị để phát hiện các vi phạm của các phương tiện khi lưu thông trên đường như là vi phạm về tốc độ.
Thì qua cái phát hiện về vi phạm về tốc độ thì sẽ kết nối dữ liệu trực tiếp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an Thành phố Hồ Chí Minh để có trích xuất và phục vụ cho công tác xử lý.
Tại đây, hiện còn có 136 camera giám sát lưu lượng xe lưu thông trên đường được kết nối.
Chỉ cần mỗi vị trí có tín hiệu mũi tên vàng như thế này.
Nghĩa là xe đông, di chuyển chậm.
Nhân viên điều khiển sẽ thông báo ngay tới lực lượng điều tiết giao thông để xử lý.
Tổng mức đầu tư dự án Trung tâm Giám sát và Điều khiển Giao thông Thông minh giai đoạn 1 là 230 tỷ đồng.
Dự kiến kinh phí dự án thực hiện giai đoạn 2 khoảng 250 triệu đô la Mỹ.